Sau những nỗ lực khắc phục suốt ngày đêm, vào lúc 15 h 30 chiều nay 17 tháng 10.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến sớm hơn 2 tiếng rưỡi so với dự kiến.
Trước đó do mưa lũ, nhiều vị trí đường sắt đoạn qua Hà Tĩnh, Quảng Bình đã bị ngập nước.
Sạt lở trôi nền đường nên phải dừng chạy tàu trong đêm ngày 13 tháng 10.
Đến sáng ngày 14 tháng 10, đường sắt được khắc phục để thông tuyến.
Nhưng do mưa lũ diễn biến phức tạp nên đến chiều ngày 14 tháng 10.
Tuyến đường sắt Bắc Nam lại bị ách tắc.
Để thông được tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt đã huy động hàng trăm công nhân.
Cùng phương tiện máy móc khắc phục các điểm bị hư hại suốt ngày đêm.